Liên quan đến hoạt động xuất khẩu dầu mỏ của Nga sang châu Âu, hãng tin Bloomberg dẫn một số nguồn tin cho hay.
Ủy ban châu Âu EC mới đây đã đề xuất với các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Xem xét hoãn lệnh cấm vận dầu mỏ của Nga qua đường ống dẫn dầu lớn nhất thế giới Druzhba.
Việc đề xuất hoãn các hạn chế nhập khẩu dầu từ Nga từ đường ống Druzhba là nội dung mới được thêm vào gần đây.
Trong dự thảo gói trừng phạt thứ sáu nhằm vào Moscow liên quan đến tình hình Ukraine.
Hiện Liên minh châu EU vẫn đang thảo luận về đề xuất cấm nhập khẩu dầu của Nga bằng đường biển vào cuối năm 2022.
Song sẽ miễn trừ cho Hungary, Slovakia và Séc qua đường ống Druzhba của Nga.
Dự kiến EU sẽ tiếp tục thảo luận về gói trừng phạt Nga tại hội nghị thượng đỉnh ở Bruxelles trong ngày 30, 31 tháng 5.
Trong đó có lệnh cấm nhập khẩu dầu tại cuộc họp của Ủy ban đại diện thường trực của Hội đồng châu Âu.
Ngoài ra, EU cũng sẽ thảo luận về khả năng tịch thu tài sản đang bị phong tỏa của Nga theo các lệnh trừng phạt.